Sáng ngày 21 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp bất thường thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Để xem xét công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chủ trì kỳ họp.
Tại phiên họp, Quốc hội đã nghe Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Trình bày tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc miễn nhiệm chức vụ.
chủ tịch nước cộng hòa sau chủ nghĩa việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng.
Ông Võ Văn Thưởng sinh năm 1970, là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên vừa qua, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Ông đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng và chịu trách nhiệm người đứng đầu.
Theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Võ Văn Thưởng đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Sau khi nghe ông Võ Văn Thưởng phát biểu ý kiến.
Quốc hội đã thảo luận tại đoàn về tờ trình của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Tiếp đó, Quốc hội đã bỏ phiếu kín về biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về việc miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cho thôi làm nhiệm vụ đại biểu Quốc hội khóa 15 đối với ông Võ Văn Thưởng.
Theo quy định tại khoản 5 điều 88 Hiến pháp.
Chủ tịch nước giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Vì vậy, khi Quốc hội miễn nhiệm chức danh Chủ tịch nước.
Thì đương nhiên ông Võ Văn Thưởng cũng thôi chức danh Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng An ninh.
Trước đó vào chiều ngày 20 tháng 3.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét cho ý kiến về việc cho thôi giữ các chức vụ.
Nghỉ công tác đối với ông Võ Văn Thưởng.
Thông cáo của Văn phòng Trung ương Đảng cho biết.
Ban Chấp hành Trung ương đánh giá.
Ông Võ Văn Thưởng là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở.
Được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Tuy nhiên vừa qua, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Ông đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm, khuyết điểm của ông Võ Văn Thưởng đã gây dư luận xấu.
Làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân ông.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Võ Văn Thưởng đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của ông Võ Văn Thưởng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Võ Văn Thưởng thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
chủ tịch hội đồng quốc phòng ban ninh nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
đây là hội nghị bất thường lần thứ sáu của ban chấp hành trung ương kể từ đầu nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sau hội nghị trung ương hôm nay, Quốc hội sẽ họp bất thường để quyết định vị trí chủ tịch nước.
Đầu nhiệm kỳ khóa 13 năm 2021, Bộ Chính trị có 18 ủy viên.
Đến nay còn 14 ủy viên do 4 người xin thôi nhiệm vụ.
Số ủy viên Trung ương Đảng cả dự khuyết từ 200 hiện còn 179.
Ông Võ Văn Thưởng, 54 tuổi, thạc sĩ triết học, quê tại huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Là chủ tịch nước trẻ tuổi nhất khi nhậm chức.
Ông là Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13.
Ủy viên Trung ương Đảng khóa 10 dự khuyết, 11, 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 12.
Ông Võ Văn Thưởng trưởng thành từ cán bộ đoàn và kinh qua nhiều chức vụ quan trọng từ địa phương đến trung ương.
Như Bí thư Thành đoàn Tp Hcm, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Tháng 8 năm 2011, ông được Bộ Chính trị phân công giữ chức vụ Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Đến tháng 4 năm 2014, ông làm Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2010.
Và được Bộ Chính trị phân công điều hành công tác Thành ủy Tp hcm.
Tháng 1 năm 2016, ông được Đại hội 12 của Đảng bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Và được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Tháng 2 năm 2016, ông được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Giữ chức vụ trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đến Đại hội 13 của Đảng, ông Võ Văn Thưởng tái đắc cử Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
và được Trung ương bầu vào Bộ Chính trị.
Ông Võ Văn Thưởng được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 3 năm 2023.
Ngày 2 tháng 3 năm 2023, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15.
ông võ văn thưởng được bầu giữa chức chủ tịch đức cộng hòa doi chủ nghĩa việt nam cho đến nay
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại